Đó là lý do khu rừng nhiệt đới lớn nhất thế giới Amazon được con người coi là lá phổi xanh của hành tinh.
Thế nhưng, lá phổi xanh ấy đang bị nướng cháy trong trận hỏa hoạn khủng khiếp nhất lịch sử.
Hơn 800.000 hectare hóa thành tro bụi chỉ tính riêng trong tuần qua.
Hàng ngàn động thực vật trăm nghìn năm tuổi bị cướp đi sự sống và môi trường sống.
Và đây mới chỉ là một trong số hơn 75.000 vụ cháy rừng già tính riêng trên đất Brazil từ đầu năm đến nay.

Chúng ta đã mất tới 20% rừng Amazon rồi.
Giới khoa học dự đoán rằng 25% là điểm bùng phát.
Sau đó Amazon có thể chuyển đổi thành thảm cỏ, từ đó khô hạn và trở thành sa mạc. numbers vary between 17 and 18%. And some of the
Models that scientists are making now predict that around Đây là một thảm họa đối với khí hậu của lục địa Nam Mỹ, làm tăng nhiệt độ và giảm lượng mưa.
Nó cũng sẽ làm tăng lượng carbon dioxide trong khí quyển, gây ra sự nóng lên toàn cầu.
Và cuối cùng là sự hủy diệt của hàng triệu loài không có ở bất kỳ nơi nào khác trên hành tinh.
Có nghĩa, diện tích rừng bị mất đi đã bằng xấp xỉ một nửa diện tích đất liền Việt Nam.
Thế nhưng đáng lo ngại hơn nữa, hiện tại vẫn có tới hơn 1.000 đám cháy mới vừa liên tiếp bùng phát.
Đe dọa xóa sổ tấm khiên chắn cho sự sống của muôn loài trước sự nóng lên của toàn cầu.
Vâng, thưa nhà báo, chúng ta đã thấy đó là những con số và những sự thật về tầm quan trọng.
Cũng như là những cái tác hại của việc cháy rừng ở Amazon như thế nào đối với thế giới. Nhưng đang có rất nhiều những cái sự tranh cãi hay là những cái cách lý giải khác nhau. Nhà báo đánh giá như thế nào về những
Cái sự đánh giá đó, cái lý do vì sao mà năm nay cái cháy rừng ở Amazon nó lại diễn ra một cách mạnh mẽ.

nhà báo đánh giá như thế nào về những sự đánh giá đó lý do vì sao mà năm nay cháy rừng ở amazon

Một cái nguyên nhân nữa mà cũng đang gây tranh cãi mà chúng ta cũng cần phải quan tâm.
Đó là cái nguyên nhân là cái mặt trái của các cái chính sách của các nước mà có liên quan đến các cái vụ cháy rừng.
Có thể ở đây những cái chính sách mà khuyến khích người dân, khuyến khích, vâng, ở đây là khai thác.
Tức là khai phá, tận dụng các cái tiềm năng sẵn có để có thể phát triển.
Rồi mở rộng diện tích canh tác vân vân, phát triển sản xuất nông nghiệp.
Mặt trái của những cái chính sách đó nó đã gây ra những cái tình trạng mở phá rừng.
Tình hình thì cũng không hoàn toàn là.
Vấn đề về thảm họa tự nhiên.
Người ta còn đang nói tới những cái câu chuyện gây tranh cãi khác nữa về truyền thông.
Báo chí phương Tây tập trung rất nhiều vào cháy rừng ở Amazon.
Trong khi một cái vấn đề khác là cháy rừng ở châu Phi thì hầu như ít được nhắc tới.
Ngoài ra thì những cái bức ảnh, những cái thông tin cũng có thể là không thực sự chính xác.
Liên quan tới các vụ cháy rừng này nữa.
Có cái vấn đề gì đang diễn ra ở đây?
Nói là thổi phồng thì hơi quá.
Tuy nhiên thì cũng phải thừa nhận rằng là giới truyền thông, đặc biệt là báo chí phương Tây.
Họ đang đưa tin có thể nói là một cách quá đậm nét.
Có thể nói là hơi thái quá về các cái vụ cháy rừng ở cháy rừng Amazon ở Brazil hiện nay.
Cũng như chúng ta đã phân tích, đây nó là một cái thời điểm mà thường xuyên xảy ra các vụ cháy rừng.
Và cái việc cháy rừng Amazon cũng không phải là lần đầu tiên.
Tuy nhiên thì các cái thông tin mà báo chí phương Tây đưa thì khiến dư luận.
Khiến người đọc hiểu rằng các cái vụ cháy rừng hiện nay đang xảy ra.
Nó như là một cái điều gì đó chưa từng có.
Thành ra nó gây.
Nó khiến cho dư luận quá hoang mang trong cái câu chuyện này.
Thì có lẽ một phần đó cũng là một trong những cái mẹo truyền thông.
Trong cái bối cảnh mà họ cần có nhiều bạn đọc hơn để.
Để truyền tải những thông tin khác ngoài ngoài cái thông tin về chuyện cháy rừng.
Thì đấy cũng là một cái vấn đề người ta đặt câu hỏi.
Có thể đó cũng là một cách để gây sức ép.
Dạ đúng, có thể là như thế.
Bởi vì tuy nhiên có thể nó là một cái biện pháp gây sức ép với lại.
Chính quyền một vài nước nào đó liên quan đến các vấn đề về môi trường.
Hoặc những cái vấn đề khác.
Nhưng thực sự nó lại có những cái hiệu quả ngược.
Biết đâu qua những cái sức ép từ truyền thông, sức ép từ các cái quốc gia khác.
Thì nó sẽ dẫn tới một số những hành động thái quá.
Một hành động quá mức của chính quyền nào đó.
Và thật sự nó sẽ gây ảnh hưởng đến chính cuộc sống của người dân.
Tại cái địa phương đó.
Thì đó cũng là một cái hậu quả ngược.
Và thậm chí còn cả ảnh hưởng tới quan hệ kinh tế thương mại nữa.
Vì gần đây có những cái sự tranh cãi liên quan câu chuyện này.
Nhiều nước thậm chí gây sức ép với khối thị trường chung Nam Mỹ Mercosur.
Cụ thể là châu Âu, một số nước châu Âu.
Sức ép về thương mại có phải là một cách được đưa ra?
Như là một cái biện pháp để ngăn chặn cái tình trạng cháy rừng.
Ở Amazon hiện nay hay không, thưa nhà báo?
Nói là sử dụng các cái vấn đề kinh tế gắn vào vấn đề môi trường.
Thì đây không phải là lần đầu tiên.
Tuy nhiên mà nếu sử dụng một cái biện pháp gây sức ép về mặt kinh tế.
Để mà giúp dập lửa ở các cái vụ cháy ở rừng Amazon hiện nay.
Thì tôi nghĩ là đây chắc lẽ đây không phải là cái cách thức hiệu quả.
Mà bản thân nội bộ EU cũng rất bất đồng trong cái câu chuyện này.
Hiệp định thương mại tự do giữa EU và Mercosur thì là một hiệp định.
Có lẽ là một trong những hiệp định mà phải đàm phán kéo dài nhất.
Trong lịch sử của thế giới là tới hơn 20 năm họ mới kết thúc được đàm phán.
Và bây giờ mới bước vào tiến trình để phê chuẩn.
Thì lại gặp khó khăn, lại gặp cản trở từ chính những người trong cuộc.
Mà thứ hai nữa là đây cũng được đánh giá là một trong những cái hiệp định FTA thế hệ mới.
Có rất nhiều những cam kết mới, tiêu chuẩn mới.
Thậm chí là tiêu chuẩn cao, tiên tiến.
Trong đó có các cái cam kết liên quan đến mặt môi trường.
Đặc biệt là những cam kết liên quan đến cái thỏa thuận Paris về chống biến đổi khí hậu.
Chính vì thế thì những ý kiến một số nước châu Âu cho rằng là.
Khi đã có những cái cam kết của Brazil theo cái thỏa thuận Paris về chống biến đổi khí hậu.
Thì có cần thiết phải thêm những cái sức ép khác liên quan đến vấn đề môi trường?
Brazil ở hiện thời điểm tại hay không.
Mà thực tế chúng ta đã thấy chứng kiến rằng chính phủ Brazil đã từ chối.
Vâng, họ rất là cân nhắc và thậm chí là khi họ chấp thuận cái viện trợ của G7.
Trong cái câu chuyện dập lửa Amazon thì đều kèm theo những điều kiện nhất định.
Đó là một trong những cái, tôi cho là một trong những cái bước đi mà nó chưa có tiền lệ.
Và cũng thể hiện rõ cái chủ quyền của một quốc gia trước những cái đòn gây sức ép từ phía bên ngoài.
Rõ ràng là trong cái bối cảnh mà những cái hiệp định thương mại thế hệ mới hiện nay.
Thì cái việc gắn vấn đề môi trường với thương mại cũng không phải là điều gì mới.
Nhưng cũng vẫn phải dựa trên cái sự tôn trọng cũng như là chủ quyền.
Vấn đề gốc hiện nay vẫn chính là làm thế nào để thay đổi được cái tập quán.
Cũng như là cái cách thức khai thác một cách quá mức đối với rừng Amazon, đúng không ạ?
Chúng ta cùng đến với một cái chủ đề khác là liên quan tới thương mại.
Thì cuộc chiến thương mại Mỹ Trung hiện nay chắc chắn đang là cái câu chuyện mà thu hút được nhiều sự quan tâm nhất.
Cuộc chiến này đã kéo dài tới hơn 18 tháng nay và nhiều người cho rằng là nó có thể sẽ làm tái diễn.
Cuộc chiến tranh thương mại giữa Mỹ và Nhật Bản giống như.
Hồi thập niên 80, có nghĩa là sẽ còn có thể kéo dài tới hàng chục năm.
Chiến tranh thương mại Mỹ-Trung đã kéo dài suốt hơn một năm qua và liên tục leo thang nghiêm trọng trong những ngày gần đây.
Tuần trước, Trung Quốc đánh thuế từ 5 đến 10% đối với 75 tỷ hàng hóa của Mỹ và tái áp thuế đối với mặt hàng ô tô Mỹ.
Đáp lại, Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố tăng thuế lên 550 tỷ đô la hàng hóa Trung Quốc và yêu cầu các công ty Mỹ rút khỏi nước này.
Trước những diễn biến của cuộc chiến tranh thương mại leo thang và chưa có hồi kết.
Triển vọng kinh tế thế giới đang trở nên u ám hơn.
Lòng tin của giới đầu tư ngày càng giảm và những dấu hiệu cảnh báo về nguy cơ suy thoái đã bắt đầu xuất hiện trên các thị trường tài chính.
Tuy nhiên, sau những động thái ăn miếng trả miếng lẫn nhau, Mỹ và Trung Quốc đang thể hiện xuống thang căng thẳng.
Theo phát ngôn viên Bộ Thương mại Trung Quốc Cao Phong, Trung Quốc có nhiều biện pháp trả đũa.
Nhưng vấn đề nên được thảo luận là loại bỏ thuế đối với 550 tỷ hàng hóa để ngăn leo thang chiến tranh thương mại.
Điều quan trọng nhất là tạo ra các điều kiện cần thiết để tiếp tục đàm phán.
Còn về phía Mỹ, tại hội nghị thượng đỉnh G7 diễn ra tại Pháp, Tổng thống Donald Trump cũng nói rằng.
Mỹ và Trung Quốc đã có các cuộc điện đàm rất tốt và mong muốn đi đến một thỏa thuận. Vâng, thưa nhà báo Chu Hồng Thắng, những cái bước leo thang rất là căng thẳng của cuộc chiến.
Tranh thương mại Mỹ và Trung Quốc và cùng với đó là những cái biến động rất lớn trên các thị trường tài chính và những cái đánh giá có thể nói là bi quan của giới phân tích tài chính quốc tế, có phải là một trong những cái minh chứng cho thấy rằng
Những cái lo ngại về việc tái diễn cuộc chiến tranh thương mại như hồi thập niên 80 giữa Mỹ và Nhật Bản có thể xảy ra ở thời điểm này hay không?
Xét về hình thức thì chúng ta thấy rằng cái căng thẳng thương mại Mỹ Trung hiện nay cũng có những cái diễn biến có phần tương tự.
Như là các cái diễn biến trong cái cuộc chiến tranh thương mại giữa Mỹ và Nhật Bản 30 năm trước.
Đó là gì ạ? Đó là các cái bước đi đầu tiên là xuất phát từ cái câu chuyện tranh cãi về thâm hụt thương mại giữa hai bên.
Dẫn tới các cái bước đi trừng phạt, đáp trả liên quan đến các vấn đề thuế quan, nâng thuế, áp thuế, vân vân.
Rồi tiến tới đến cái vấn đề tiền tệ, tiến tới đến cái vấn đề tiền tệ, rồi cáo buộc nhau thao túng tiền tệ, rồi thả nổi tiền tệ, vân vân.
Các cái câu chuyện đó, các cái diễn biến nó gần như đi nó gần tương tự như là cái câu chuyện 30 năm trước giữa Mỹ và Nhật Bản.
Tuy nhiên, cái câu chuyện 30 năm trước Mỹ và Nhật Bản thì chúng ta thấy rằng là họ đã rơi vào một cuộc chiến.
Và rõ ràng là mất rất nhiều năm và cái nền kinh tế không chỉ của Nhật Bản, của Mỹ và của.
Thế giới ảnh hưởng rất nặng nề.
Giới phân tích người ta cũng chỉ ra những cái điểm khác, chỉ ra những cái điểm khác giữa hai cái câu chuyện này. Cái.
Vị thế của Trung Quốc năm 2019 nó khác xa với vị thế của Nhật Bản năm 1985.
Khi đó thì Nhật Bản có thể nói là phụ thuộc, lệ thuộc vào Mỹ về mặt an ninh.
Chính vì vậy mà có thể là không dễ dàng đối với Nhật Bản ở thời điểm đó.
Có những cái bước đi thách thức nước Mỹ ở cái thời điểm đó.
Nó khác với Trung Quốc ở thời điểm hiện tại.
Còn về mặt kinh tế thì rõ ràng.
Chúng ta chỉ so sánh cái quy mô về GDP thôi.
Sẽ thấy rằng là nếu như Nhật Bản 30 năm trước.
Quy mô GDP chỉ bằng khoảng 40% so với lại GDP của nước Mỹ.
Thì ở thời điểm hiện tại bây giờ thì cái tỷ lệ đó của Trung Quốc.
Người ta dành tới là hơn 70%.
Rõ ràng là cái tương quan nó rất khác nhau, nó rất khác nhau.
Vị thế nó khác nhau.
Thì nó chắc chắn nó sẽ ảnh hưởng đến các cái bước đi nó cũng khác nhau.
Cho nên chúng ta không thể đánh đồng hai câu chuyện với nhau được.
Tuy nhiên thì cái điều quan trọng hơn thì tôi cho rằng.
Nếu nhìn theo hướng tích cực thì chúng ta nhìn.
Những cái cam kết cũng như là những cái bước đi vừa rồi.
Dù sao vẫn thể hiện những cái chủ trương nhất quán của cả hai bên.
Giữa Trung Quốc và Mỹ.
Với Trung Quốc đó là cùng thắng.
Và với Mỹ đó là đôi bên cùng có lợi.
Và một khi là hai bên vẫn giữ nguyên tắc đó.
Và tiến tới cái mục đích đó thì chắc chắn.
Họ sẽ có những bước nhượng bộ vào những cái thời điểm nguy hiểm nhất.
Và đó là cái điều mà là dư luận rất quan tâm.
Theo một cái diễn biến gần nhất là cũng đã có những cái.
Đưa ra những cái tuyên bố khá là hòa dịu.
Và hướng đến một cái cuộc đàm phán trong tháng 9 này.
Điều mà chúng ta chờ đợi.
Và điều mà thế giới cũng chắc chắn cũng sẽ chờ đợi nữa.
Cụ thể hơn rất nhiều.
Cũng như là một phép thử đó là.
Chiếc điện thoại Huawei mà không chạy.
Không có những cái sự hỗ trợ của Google.
Sẽ có thể tự chủ như thế nào.
Điều đó cũng là một cái phép thử mà chúng ta chờ đợi.
Trong cái tháng 9 này.
Tất cả sẽ được hé lộ.
Cái hướng đi tiếp theo, những cái nước đi tiếp theo của thương mại.
Của cuộc chiến tranh thương mại giữa hai bên.
Một lần nữa.
Thì xin được cảm ơn nhà báo Chu Hồng Thắng.
Đã dành thời gian chia sẻ với chương trình.
chương trình nhìn từ hà nội tuần này
Cũng xin được khép lại tại đây.
Kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại trong chương trình tuần sau.